Tiếp trưởng đại diện các tổ chức Liên Hợp Quốc tại Việt Nam do điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Kamal Malhotra làm trưởng đoàn. Thủ tướng đã hoan nghênh việc hầu hết các cơ quan Liên Hợp Quốc.
Chuyển vào ngôi nhà xanh chung của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam và sử dụng chung một trụ sở.
Việt Nam rất tự hào là một trong những nước đi đầu trong sáng kiến thống nhất hành động của Liên Hợp Quốc.
Và nơi có ngôi nhà xanh chung Liên Hợp Quốc thân thiện với môi trường đầu tiên trên thế giới.
Thủ tướng cho biết tháng 5 vừa qua, Thủ tướng đã cùng ngài Tổng thư ký Guterres dự lễ kỷ niệm.
Năm Việt Nam gia nhập Liên Hợp Quốc tại New York và rất ấn tượng với bài phát biểu của ngài Tổng thư ký.
Đặc biệt là tình cảm ngài Tổng thư ký dành cho đất nước và con người Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam coi trọng vai trò trung tâm của Liên Hợp Quốc trong xây dựng hệ thống.
Luật pháp quốc tế, gìn giữ hòa bình, ngăn ngừa xung đột, ứng phó với các thách thức toàn cầu.
Việt Nam luôn xem Liên Hợp Quốc là một trong ưu tiên chính sách đối ngoại, là đối tác quan trọng hàng đầu.
Việt Nam sẽ đóng góp tích cực vào công việc chung của Liên Hợp Quốc trên cả ba trụ cột chính là hòa bình.
Phát triển và thúc đẩy quyền con người.
Thủ tướng đánh giá cao nỗ lực của các tổ chức phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Đặc biệt là vai trò lãnh đạo của ông điều phối viên và các vị trưởng đại diện trong việc thúc đẩy.
Thực hiện các kế hoạch, chương trình và dự án hợp tác hỗ trợ Việt Nam phát triển.
Thủ tướng mong trưởng các đại diện Liên Hợp Quốc tiếp tục phát huy vai trò của mình.
Đóng góp thiết thực vào sự phát triển chung của Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam sẽ tiếp tục thúc đẩy các hoạt động hợp tác với Liên Hợp Quốc.
Tạo điều kiện cho các tổ chức phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam triển khai hiệu quả các chương trình, dự án hợp tác.
Điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam Kamal Hanrocha trân trọng chúc mừng sự kiện 40 năm Việt Nam gia nhập Liên Hợp Quốc.
Đồng thời chúc mừng nhân dân Việt Nam về những thành tiệu kinh tế xã hội mạnh mẽ trong thời gian qua.
Ngài Kamal Mahocha khẳng định Liên Hợp Quốc cũng sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong việc lồng ghép các mục tiêu phát triển bền vững.
Thông qua triển khai giả soát quốc gia, phát triển khối kinh tế tư nhân.
Với sự tham gia của tất cả các thành phần xã hội. Điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Cũng mong muốn Thủ tướng chỉ đạo các cơ quan liên quan hài hòa, đơn giản hóa hơn nữa quy trình.
Thủ tục liên quan đến hỗ trợ phát triển để tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ quan của Liên Hợp Quốc.
Triển khai thực hiện các dự án hợp tác với Việt Nam một cách hữu hiệu, thuận tiện hơn nữa trong thời gian tới.